Mong muốn kiếm nhiều tiền, các đối tượng đã đi buôn bán vận chuyển ma túy.
Tuy nhiên kết cục khi sa lưới pháp luật thì hoàn toàn không như họ mong đợi.
Gửi bưu phẩm giấu heroin từ thành phố Hồ Chí Minh sang Úc, hai bị cáo lệnh án tử hình.
Ba bị cáo quen nhau trên mạng xã hội, móc nối mua heroin ở thành phố Hồ Chí Minh.
gửi chuyển phát sang Úc tiêu thụ, đã nhận bản án đích đáng.
Ngày 13 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm đã tuyên phạt Trần Minh Bảo.
Sinh năm 1988, ngụ quận 10 và Võ Văn Triệu, sinh năm 1986, ngụ Sóc Trăng cùng mức án tử hình.
Phạm Thị Anh Thơ sinh năm 1992, ngụ quận 4, mức án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, lúc 21 h ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Anh LTV đại diện theo pháp luật của công ty chuyển phát nhanh CIL đến công an phường 2, quận Tân Bình.
Trình báo về việc vào trưa cùng ngày, công ty anh có nhận một vận đơn có dấu hiệu khả nghi.
Người nhận vận đơn này là hai nam thanh niên không rõ lai lịch, điều khiển xe máy mang biển số, xe xin số.
Đến gửi hai kiện hàng mỹ phẩm và quần áo chuyển sang Australia, Úc.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, nhân viên công ty kiểm tra hàng hóa trước khi vận chuyển ra sân bay.
Thì nghi vấn bên trong kiện hàng có chứa chất ma túy.
Tiếp cận tin báo, Công an quận Tân Bình tiến hành khám nghiệm hiện trường và kiểm tra hai kiện hàng trên.
Thì phát hiện bên ngoài ghi thông tin, bên trong có nhiều quần áo và 350,5 gam loại heroin.
Ngày 17 tháng 12 năm 2022, tại công ty chuyển phát nhanh CIL.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình phát hiện bắt quả tang.
Võ Văn Triệu đang có hành vi gửi 4 hộp giấy hình vuông có 348,28 gram loại heroin để gửi đi Úc.
Tiếp tục truy xét lúc 15 h ngày 17 tháng 12 năm 2022.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính chỗ ở của Phạm Thị Anh Thơ.
Tại phòng trọ số 4, nhà không số tổ 16, hẻm 95/52 Lê Văn Lương, phường Tân Kiểng, quận 7.
Lúc này, Thơ đã tự giao nộp một gói ni lông chứa tinh thể không màu ở thể rắn có 0,2 gam loại methamphetamine.
Nên tổ công tác tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Thơ.
Lúc 14 h ngày 19 tháng 12 năm 2022, tổ công tác công an quận Tân Bình phối hợp công an phường 15, quận 10.
Tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở của Trần Minh Bảo.
Tại nhà số 56/33 Tô Hiến Thành, phường 15, quận 10, Bảo đã tự nguyện giao nộp 7 gói ni lông chứa tinh thể không màu ở thể rắn.
Có khối lượng 76,6 gram loại methamphetamine nên tổ công tác lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Bảo.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lúc 17 h 25 phút ngày 19 tháng 12 năm 2022, cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bảo.
Tại địa chỉ trên, thu giữ thêm 98,6753 gam.
Túy tổng hợp. Tại cơ quan điều tra, ba bị cáo khai, tháng 8 năm 2022, Triệu được người cháu vợ tên là Vi đang định cư ở Úc không rõ địa chỉ.
Giới thiệu một người đàn ông có tài khoản Zalo tên là Heo Vàng để Triệu làm trung gian nhận tiền chuyển khoản qua ngân hàng.
Rồi rút tiền mặt đưa cho người khác theo yêu cầu của heo vàng hưởng tiền công.
Sau một thời gian, Heo Vàng yêu cầu Triệu mua ma túy gửi sang Úc và hứa sẽ trả công 30 triệu đồng một tháng.
Sau đó Heo Vàng gửi cho Triệu thông tin người bán ma túy.
Có tên Zalo là Thơ Thon Thả của Phạm Thị Anh Thơ quản lý, sử dụng để giao dịch mua ma túy.
Khi cần mua ma túy, Heo Vàng sẽ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của Triệu.
Triệu rút tiền mặt mua ma túy của Thơ và đi bán cho khách theo yêu cầu của Heo Vàng.
Thơ khai là tháng 9 năm 2022.
Thơ có quen biết với một người đàn ông tên là Dương không rõ lai lịch, đang ở nước ngoài.
Qua tài khoản Facebook tên là Steven Dương, Dương yêu cầu Thơ liên hệ mua ma túy lại heroin.
Giúp Dương và sẽ trả công cho Thơ.
Trước đó, Thơ biết Trần Minh Bảo có nguồn heroin bán nên đã đồng ý.
Theo yêu cầu của Heo Vàng và Dương, Triệu và Thơ đã giao dịch mua bán ma túy được 3 lần.
Từ ngày 27 tháng 11 năm 2022 đến ngày 16 tháng 12 năm 2022.
cáo trạng xác định vào các ngày mười bốn và mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Trần Minh Bảo, Phạm Thị Anh Thơ đã giúp cho Tí Năm không rõ lai lịch.
Bán cho Võ Văn Triệu hai bánh heroin lần lượt có khối lượng là 350,5 gram và 348,2 gram.
Khi Triệu đến công ty vận chuyển CIL gửi số ma túy trên đi Úc thì bị phát hiện thu giữ.
Trước đó, ngày 28 tháng 11 năm 2022, Bảo Thơ đã bán cho Triệu một bánh heroin khối lượng 348,2 gram.
Và Triệu đã giao số ma túy này cho người đàn ông không rõ lai lịch tại khu vực cầu vượt An Sương.
Ngoài ra, Bảo đã bán cho Thơ 0,2 gam ma túy loại methamphetamine và còn đang cất giấu tại chỗ 175,6 gam ma túy loại tổng hợp để bán nhằm.
Thu lợi bất chính.
Trần Minh Bảo phải chịu trách nhiệm với khối lượng ma túy đã bán và bị thu giữ hơn 1 kg, loại heroin và 175,6 gam ma túy tổng hợp.
Phạm Thị Anh Thơ phải chịu trách nhiệm khối lượng ma túy đã bán và bị thu giữ hơn 1 kg loại heroin và 0,2 gam loại tổng hợp.
Võ Văn Triệu phải chịu trách nhiệm khối lượng ma túy đã bán và bị thu giữ hơn 1 kg loại heroin.
Đối với Tí Năm và tên Dương và Heo Vàng đã thuê Triệu và Thơ mua bán ma túy trên mạng xã hội đều không rõ lai lịch, địa chỉ.
Nên cơ quan điều tra không có cơ sở xác minh, làm rõ để xử lý.
Đường sa ngã của bà mẹ bốn con.
Từng ngồi tù vì ma túy nhưng Võ Hằng Nga vẫn ngựa quen đường cũ, thiếu phụ xinh đẹp phải trả giá đắt.
Vi tiếp tục lún sâu vào con đường gieo rắc cái chết trắng.
Cuối tháng 2 năm 2024, trời mưa lạnh, từng cơn gió lùa vào hành lang phòng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Võ Hằng Nga sinh năm 1992, trú thành phố Vinh, Nghệ An, trao đứa con nhỏ mới 7 tháng tuổi cho người nhà.
Bước vào phòng xử án, Nga là bị cáo trong vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình xét xử, thi thoảng Nga ngoái lại phía sau khi nghe tiếng con thơ khóc vọng từ hành lang.
Học đến lớp 11, Nga bỏ ngang, xinh đẹp nên Nga lập gia đình sớm, sinh con đầu lòng khi mới 17 tuổi.
Hơn 30 tuổi, Nga đã là mẹ của bốn đứa con.
Năm 2015, Nga bị bắt và xử phạt 21 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 9 năm 2016, chấp hành xong hình phạt tù, Nga trở về địa phương.
Mở một quán bia kiếm sống.
Tuy nhiên, thiếu phụ này dường như không bằng lòng với cuộc sống mới của mình.
Theo hồ sơ vụ án, trong một lần đi thăm bạn tù ở trại giam Đông Sơn, tỉnh Quảng Bình.
Nga quen biết người đàn ông tên là Thành đang sinh sống tại Đức.
Khi sang Đức, Thành vẫn duy trì liên lạc với Nga.
Biết Thành có ma túy, Nga đặt vấn đề mua về để bán kiếm lời.
Khoảng cuối tháng 8 năm 2022, hai bên thống nhất mua bán 1.000 viên thuốc lắc.
Và 1 kg ma túy ketamin giá 320 triệu đồng.
Thành đồng ý cho Nga nợ, bán được ma túy sẽ thanh toán sau.
Số ma túy này sau đó Nga mang về trung cư cất giấu.
Tháng 9 năm 2022, Đặng Danh Tuấn sinh năm 1988, trú tại thành phố Vinh.
Thường hay đến quán bia của Nga ăn uống, hai bên có trò chuyện và biết Nga có ma túy.
Nên Tuấn đặt vấn đề hỏi mua để bán cho khách.
Chiều ngày 27 tháng 9 năm 2022, Tuấn chở Nga về chung cư để lấy ma túy.
Khi Nga cầm một túi ni lông bước xuống từ xe ô tô do Tuấn điều khiển.
Thì bị công an kiểm tra.
Trong chiếc túi ni lông Nga cầm có gần 1 kg ma túy.
Tuy nhiên đây là ma túy của Tuấn nhờ Nga cầm xuống trong khi anh ta đi tìm bãi đậu xe.
Kiểm tra ô tô Tuấn điều khiển, công an đã thu giữ một túi ni lông.
đặt ở chân trước của ghế phụ chứa gần 1,3 kg ma túy.
Cơ quan chức năng làm rõ số ma túy này là của Nga.
Kiểm tra nơi ở của Nga, công an đã thu giữ thêm 40 gam ma túy.
Quá trình điều tra, do Nga đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nên đã được bảo lãnh tại ngoại.
Trong thời gian tại ngoại, Nga sinh con thứ tư.
Tại phiên tòa, Võ Hàng Nga khai nhận 1,3 kg ma túy được mang đi giao cho Tuấn.
Do trước đó hai bên đã thống nhất giao dịch.
Tuy nhiên, bị cáo Đặng Thanh Tuấn bác bỏ thông tin này.
Bị cáo Tuấn cho biết chiều ngày 27 tháng 9 năm 2022.
Tuấn đồng ý bán cho khách hàng 1 kg ma túy với giá 150 triệu đồng.
Trước đó Tuấn đã mua 3 kg ma túy giá 300 triệu đồng để bán kiếm lời.
Khi chuẩn bị đi giao hàng thì nhận được điện thoại của Nga.
Nhờ đến nhà chở đi có việc.
Lúc lên xe, Tuấn thấy Nga cầm lên xe một túi bóng.
Nhưng không rõ trong đó là gì.
Khi đến địa điểm giao dịch với khách, Tuấn nhờ Nga cầm túi ma túy xuống.
Để đi tìm chỗ đậu xe.
Không để ý chiếc túi của Nga vẫn ở trong ô tô.
Dù khẳng định 1,3 kg ma túy nói trên là đưa đi để bán cho Tuấn.
Nhưng Nga không đưa ra được bằng chứng thể hiện.
Hai bên đã có trao đổi thống nhất về việc mua bán.
Do chỉ có lời khai duy nhất của Nga, không có chứng cứ khác.
Nên cơ quan điều tra không có căn cứ.
để xác định nếu nga có chứng cứ khác
Đặng Danh Tuấn có liên quan đến số ma túy.
Tuy nhiên, hành vi của Nga đã đủ cấu thành tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nga thừa nhận tội danh theo cáo trạng truy tố.
Và cho biết do hám lợi nên đã phạm tội.
Nữ bị cáo bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Và mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Trong thời gian qua, bị cáo đã suy nghĩ rất nhiều và rất hối hận.
Vì hành vi của mình.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Để bị cáo có cơ hội trở về chăm sóc các con.
Nghẹn giọng. Hội đồng xét xử sơ thẩm nhận định hành vi phạm tội.
Của Đặng Danh Tuấn và Võ Hằng Nga là đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo Đặng Danh Tuấn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về 3,6 kg ma túy nên bị tòa tuyên phạt tử hình.
Riêng đối với bị cáo Võ Hoàng Nga.
Trong vụ án này không có tình tiết tăng nặng.
Có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối hận, quyên góp giúp đồng bào Quỳ Châu.
Bị thiệt hại do mưa lũ, đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Võ Hằng Nga 20 năm tù.
Thời hạn tù được tính từ thời gian bị cáo thi hành án.
Kết thúc phiên tòa, Võ Hoàng Nga buồn bã bước ra khỏi phòng xét xử.
Đón đứa con nhỏ từ tay người thân.
Bản án 20 năm tù khiến đường về của bà mẹ bốn con trở nên xa vời.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.